Giao động ở mức đỉnh, báo động lũ quét và sạt lở đất.
Ngày 20 tháng 8, dù trời đã tạnh ráo nhưng mực nước sông Hồng tiếp tục dâng cao.
Do nước đầu nguồn đổ về lên trên báo động 3 trên 1 mét.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo trong sáng nay ngày 21 tháng 8.
Tình trạng ngập úng và sạt lở đất có khả năng xảy ra tại các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Và khu vực Bắc Trung Bộ, đặc biệt là một số tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ và Thanh Hóa.
Sau đây là thông tin về tình hình mưa lũ tại Sơn La và Yên Bái do phóng viên INTV vừa gửi về.
Theo số liệu thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Đến chiều ngày 20 tháng 8, ước tính thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra là hơn 32 tỷ đồng.
Toàn tỉnh có 160 nhà bị đổ sập, hư hỏng, 54 nhà dân phải di chuyển khỏi vùng nguy hiểm.
Trên 480 ha lúa, ngô, hoa màu bị ngập và thiệt hại.
Gần 600 con gia súc.
Gia cầm bị cuốn trôi.
Riêng tại huyện Mường La, mưa lớn gây ra lũ quét làm bị thương hai người ở bản Lò Phon, xã Ngọc Chiến.
Hiện các địa phương trong tỉnh đang chỉ đạo các lực lượng tại chỗ.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả, ổn định đời sống và sản xuất.
Tỉnh Sơn La đã thành lập các đoàn công tác đến thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình có người bị thương.
Và bị lũ cuốn trôi nhà cửa.
Ra soát kiểm tra các địa điểm có nguy cơ sạt lở để di rời người dân đến nơi an toàn.
Cảnh báo người dân không đi qua các đoạn đường bị sụt lún, tránh nguy hiểm đến tài sản và tính mạng.
Mực nước sông Hồng tại Yên Bái vẫn đang tiếp tục lên trong tối ngày 20 tháng 8.
Hàng nghìn hộ dân ở thành phố Yên Bái vẫn đang chịu ảnh hưởng trực tiếp từ mưa lũ.
Đến tối ngày 20 tháng 8 năm 2016, gần 800 hộ dân trên địa bàn các phường Hồng Hà, Nguyễn Thái Học.
Yên Ninh, xã Tuy Lộc của thành phố Yên Bái vẫn đang bị ngập.
Hàng trăm hộ dân đã phải di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Mưa lũ cũng đã gây thiệt hại rất lớn tại hầu hết các địa phương trong tỉnh Yên Bái.
Đã có 2 người chết, một người bị thương trong mưa lũ, 14 ngôi nhà sập đổ.
Hai nhà bị lũ cuốn, gần 1.000 nhà bị ngập úng, gần 1.400 hộ dân phải di rời khỏi khu vực nguy hiểm.
Bên cạnh đó là những thiệt hại lớn về nông nghiệp, giao thông, điện và các công trình công cộng.
Ước tính thiệt hại do mưa lũ đối với tỉnh Yên Bái đến thời điểm này là khoảng 101,5 tỷ đồng.
Các địa phương trong tỉnh đang nỗ lực phòng chống và.
Khắc phục hậu quả.
Chuyển sang những tin tức khác.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày hôm qua 20 tháng 8, có một nhóm đối tượng đi ô tô, xe máy đã dùng súng và dao kiếm tới gây gổ.
Đập phá tài sản tại nhà anh Trịnh Ngọc Đỉnh, 45 tuổi, ở thôn Yên Khang, xã Quảng Yên, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Quảng Sương đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng để điều tra làm rõ, truy bắt các đối tượng.
Nhóm này đã dùng súng bắn anh Trịnh Ngọc Thành, 36 tuổi, em trai của anh Đỉnh bị thương ở đùi. Sau khi gây án, các đối tượng đi xe ô tô Camry màu đen và có nhiều xe máy di chuyển về hướng thành phố Thanh Hóa.
Ngay sau khi nhóm đối tượng rút đi, gia đình anh Đỉnh đã đưa anh Thành đi cấp cứu, đồng thời báo cáo với cơ quan công an.
Qua khám nghiệm, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ vỏ đạn và một số hung khí khác, hai xe ô tô để phía trước nhà anh Đỉnh bị vỡ kính và móc một số chỗ.
Bước đầu anh Đỉnh trình báo anh không có mâu thuẫn gì.
Với nhóm người trên, đồng thời cung cấp cho cơ quan công an dữ liệu camera quay được.
Bên cạnh đó, anh Đỉnh cũng nhận ra một số đối tượng có quen biết với anh tham gia trong nhóm trên.
Cũng tại Thanh Hóa, Công an thành phố Thanh Hóa vừa phá chuyên án bắt khẩn cấp đối tượng Lương Ngọc Hiếu sinh năm 1979 ở Quang Trung, phường Ngọc Trạo, thành phố Thanh Hóa về hành vi cướp giật tài sản.
Chỉ tính từ tháng 5 năm 2016 đến khi bị bắt, Hiếu đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản với cùng một thủ đoạn.
Lợi dụng khoảng thời gian đầu giờ hoặc cuối giờ hành chính.
Khi công nhân viên chức trên đường đi làm về, Lương Ngọc Hiếu sử dụng xe máy gắn biển kiểm soát giả, đeo khẩu trang, mặc áo chống nắng, bám theo những phụ nữ đi một mình có đeo túi xách bên người hoặc đeo trên xe.
Khi đến đoạn đường vắng thì vượt lên áp sát và giật túi xách.
Toàn bộ số tài sản cướp giật được như điện thoại di động, máy tính, lương.

Sơn Đỉnh, khu Tú Tự, thị trấn Phủ Điền, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc, bị Cục Công an thành phố Lan Châu, Trung Quốc truy nã từ ngày 19 tháng 3 năm 2014 do có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của chi nhánh ngân hàng Lan Châu, Trung Quốc với số tiền 500 vạn nhân dân tệ.
Sau khi nhận được công văn hợp tác điều tra của Cục Công an thành phố Lan Châu, tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc về việc phối hợp bắt giữ đối tượng truy nã trốn sang Việt Nam.
Công an Móng Cái đã tiến hành xác minh, xác định được nơi đối tượng lẩn trốn và bắt giữ vào chiều ngày 18 tháng 8 vừa qua tại khu 6 phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Thưa quý vị, tự động cơi nới, lấn chiếm đường đi lại trong chợ, thậm chí là tận dụng luôn cả lối thoát nạn để cất giữ trưng bày hàng hóa. Đó là những lỗi thường gặp ở các chợ trung tâm thương mại trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Nhiều tiểu thương cố ý hoặc vô tình không biết rằng những hành vi trên đã khiến cho những khu vực buôn bán này.
Luôn tiềm ẩn hiểm họa cháy nổ.
Đoàn liên ngành của Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai hiện đang tiến hành kiểm tra toàn diện các chợ.
Trung tâm thương mại và hai siêu thị của 15 huyện thị thành phố.
Trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhìn chung, công tác này đã được người dân và chính quyền quan tâm thực hiện.
Chợ Đức Cơ được trang bị 3 máy bơm chữa cháy, 2 bể chứa nước với dung tích hơn 30 mét khối.
Ngoài hơn 70 bình chữa cháy được nhà nước cấp do ban quản lý chợ bảo quản.
Cứ 2 đến 3 hộ kinh doanh trong chợ lại góp tiền mua một bình chữa cháy riêng để kịp thời xử lý khi xảy ra hỏa hoạn. Cứ hàng tuần hay 2-3 tuần thì chợ có đôn đốc thì bà con.
Tôi đều phải chấp hành hết các quy định của ban quản lý chợ rồi. Thì cứ tuần hay tháng là bắt đầu đi kiểm tra lại bình, chợ sang đôn đốc thì coi những bình nào mà hết thì là phải thay đổi lại bình khác, trao đổi lại cho chợ nó thay đổi lại.
Bà con giữ nguyên tài sản của mình là cái điều đó là quan trọng nhất. Tuy nhiên, một trong những tình trạng chung của hầu hết các chợ là tiểu thương bày hàng hóa lấn chiếm lối thoát nạn.
Tự động cơi nới, che chắn lều bạt trái phép, không đảm bảo khoảng cách an toàn chống cháy lan. Bọn em là yêu cầu cấp trên là dẹp giùm mấy cái đường để cho đường thông hề thoáng, lỡ có cái chuyện gì nữa người ta kéo người ta chạy được. Còn bây giờ nó bịt hết những cái đường như thế là có cái gì là không, bọn em không có thể có lối thoát đi ra. Chúng em chỉ đề nghị là cái đường lớn mà mở 7 mét mà ngoài kia kìa, là sau này các anh là làm thế nào làm để nó rộng cái lối đó ra.
Sau này nếu mà trong chợ Lồng chúng em nó xảy ra có cái sự việc gì thì là có cái đường để là chạy vào nó dễ hơn.
Hàng hóa nhiều và tình trạng cơi nới lều bạt trái phép rất có thể là một trong những nguyên nhân khiến ngọn lửa lan nhanh dữ dội.
Trong vụ cháy xảy ra vào đêm ngày 19 tháng 7 năm 2016 tại chợ Kbang, tỉnh Gia Lai.
Vụ cháy này đã thiêu dụi toàn bộ 48 sạp hàng trong khu nhà lồng có diện tích 820 m2.
Theo thống kê của các hộ kinh doanh trong chợ.
Thiệt hại lên đến 22,5 tỷ đồng. Nhiều tiểu thương trắng tay sau vụ hỏa hoạn. Kiểm tra tại cái nơi kinh.
nhiều tiểu thương trắng tay sau vụ hỏa hoạn
Chỉ cần người dân lơ là trong công tác phòng cháy và các lực lượng chức năng không chấn chỉnh kịp thời các sai phạm liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thì nguy cơ xảy ra cháy tại các khu chợ là rất cao.
Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sự chủ động của các ban quản lý chợ trong việc phòng cháy.
Thường trực lực lượng, phương tiện để xử lý nhanh khi có cháy xảy ra.
Thì người dân cũng cần ý thức đúng tầm quan trọng của công tác phòng cháy.
Chữa cháy để bảo vệ tính mạng, tài sản của chính mình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì việc dùng khăn giấy ướt đã trở nên phổ biến với người dân.
Tuy nhiên thì trên thị trường có quá nhiều sản phẩm kém chất lượng vẫn được lưu hành.
Vâng, hậu quả là người tiêu dùng bỏ tiền ra mua nhưng lại phải dùng đồ giả.
Và sau khi sử dụng thì bị dị ứng, mẩn ngứa khắp người.
Và mới đây thì một cơ sở chuyên sản xuất khăn giấy ướt giả vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Định phát hiện và xử lý.
Sau khi tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hồng Hoa.
Ở số 6 đường Lý Tử Tấn, thành phố Quy Nhơn do bà Hồ Thị Hồng Hoa làm chủ.
Lực lượng đã phát hiện tại hiện trường có đầy đủ dây chuyền máy móc, hàng tấn nguyên liệu là giấy cuộn do Trung Quốc sản xuất.
Cùng với hương liệu dùng để làm giả nhiều loại nhãn hàng khăn ướt đang thịnh hành trên thị trường.
Theo cơ quan chức năng, số khăn ướt giả do công ty này sản xuất đã được cung cấp tại các chợ, hàng quán trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và các chợ đầu mối ở tỉnh Bình Định. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức họp dân công khai xử phạt đối với bà Phan Thị Hà.
Sinh năm 1961, trú tại xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp về hành vi tuyên truyền mê tín dị đoan, tụ tập đông người gây mất an ninh trật tự.
Vào ngày 1 tháng 5 năm 2016, cháu của bà Hà là Quách Minh Khang đã nhặt được một bức tượng dưới sông trước nhà.
Bà Hà đã thêu dệt tin đồn rằng bức tượng biết bay và phát ra hào quang và để nhiều người ghi lại hình ảnh.
Rồi đưa lên các trang mạng xã hội làm tăng thêm tính hiếu kỳ, khiến người dân tụ tập ngày càng nhiều, gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Trước thông tin trên, Công an huyện Tân Hiệp đã cử cán bộ xác minh bức tượng này là của gia đình ông Trương Thanh Hùng.
Trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang bị mất trước đó hơn 20 ngày, đồng thời khẳng định nó không hề biết bay, phát hào quang như lời đồn.
Với hành vi tuyên truyền mê tín dị đoan, công an huyện Tân Hiệp đã ra quyết định xử phạt hành chính bà Phan Thị Hà số tiền 3 triệu đồng và buộc cam kết không tái phạm.
Thưa quý vị và các bạn, phong trào nhận đỡ đầu cho hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu trong thời gian vừa qua đã thật sự mang lại hiệu quả thiết thực.
Từ sự chung tay góp sức hỗ trợ về vật chất và tinh thần của các ngành các cấp, từng cán bộ đảng viên, nhiều hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đã vươn lên thoát nghèo và có cuộc sống ổn định khấm khá.
Trong đó, Công an tỉnh Bạc Liêu là đơn vị có nhiều hoạt động thiết thực trong việc giúp đỡ cho các hộ đồng bào nghèo dân tộc thiểu số vươn lên trong cuộc sống.
Thực hiện công tác nhận đỡ đầu cho hộ nghèo.
Thời gian qua, Phòng An ninh xã hội tỉnh, Công an Bạc Liêu đã giúp cho nhiều hộ nghèo, nhất là các hộ trong đồng bào dân tộc vươn lên thoát nghèo bền vững bằng những hoạt động có ý nghĩa.
Thực hiện phương châm trao cần câu, không trao con cá.
Khi nhận đỡ đầu cho hộ nghèo, lãnh đạo phòng đã cử cán bộ xuống tận hộ khảo sát, tìm hiểu xem người dân đang thiếu phương tiện sản xuất gì, nhu cầu làm ăn của hộ ra sao để có hướng hỗ trợ cho phù hợp và đạt hiệu quả cao nhất.
Xe mô tô hai bánh, xe gắn máy, gọi tắt là xe mô tô, không bao gồm xe máy điện có đăng ký biển số xe tại thành phố Hồ Chí Minh hoặc xe đăng ký biển số xe tại địa phương khác nhưng hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn nửa tháng ra quân thực hiện xử lý người vi phạm giao thông theo Nghị định 46 của Chính phủ và kế hoạch 88 về xử phạt không đội mũ bảo hiểm của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1.300 trường hợp không đội mũ bảo hiểm mỗi ngày và chủ yếu là ở khu vực ngoại thành. Điều này đã gây không ít khó khăn trong công tác xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đây là những hình ảnh rất dễ bắt gặp trên các tuyến quốc lộ khu vực ngoại thành Hà Nội.
Qua quan sát, còn rất nhiều trường hợp đi xe máy không đội mũ bảo hiểm mà thay vào đó là mũ cối, nón lá.
Không, cái này thì các đồng chí xử phạt như này rất đúng, cái đấy mình chấp hành rồi. Đấy, thế là mình cái đấy mình có lỗi.
Nắng thế này mà đội mũ bảo hiểm thì chốc là lăn quay ra.
Không biết luật là tham gia giao thông phải. Cô có.
Biết, nhưng mà cô đi cắt ít rau lợn thì một lúc là cô về, đâm ra là cô không đem, nói đúng ra là cô sai.
Theo ghi nhận của phóng viên, hầu hết người tham gia giao thông khi bị lực lượng cảnh sát giao thông dừng kiểm tra, xử lý đều nhận thức được hành vi vi phạm.
Họ đều đưa ra những lý do quen thuộc để biện minh cho lỗi của mình.
Hôm nay là mình phương tiện mình không có, mình lại ra mình mượn, ra là ở ngoài quán, ra là mình nhỡ.
Nhưng thực tế ra là mọi khi đi là vẫn đội mũ chấp hành, ngày nào cũng thế.
Sau hơn 2 tuần ra quân xử lý, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xử phạt hơn 20.000 trường hợp không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Riêng đội cảnh sát giao thông số 15.
Đã xử lý gần 600 trường hợp.
Song thực tế, việc xử lý người tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm vẫn đang là vấn đề khó giải quyết đối với lực lượng chức năng hiện nay.
Thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tập trung kiểm tra, xử lý kiên quyết các trường hợp vi phạm.
Nhắc nhở có, xử lý có và mang tính chất răn đe để làm sao là ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
Và làm hạn chế được mức thấp nhất về tình trạng.
Ùn tắc giao thông cũng như tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn thủ đô.
Thực tế cho thấy, không ít người tham gia giao thông vẫn chưa tự giác nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Qua đó đã khiến những nỗ lực của các lực lượng chức năng luôn đứng trước nguy cơ muối bỏ bể.
Và nếu người tham gia giao thông không tự giác chấp hành các quy định của luật giao thông đường bộ.
Thì vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực ngoại thành nói riêng và Hà Nội nói chung.
Sẽ tiếp tục là bài.
Khó đối với lực lượng chức năng.